Công ty bảo hiểm Knight Specialty Insurance có trụ sở ở California đã bảo lãnh khoản phạt 175 triệu USD của ông Trump. Tài liệu tòa án ngày 1 tháng 4 cho biết.
Trước đó, một tòa án phúc thẩm ngày 25 tháng 3 phán quyết rằng ông Trump sẽ không phải đóng khoản tiền phạt 454 triệu USD nếu ông nộp 175 triệu USD trong vòng 10 ngày.
Động thái mới nhất của Knight Specialty Insurance giúp ông Trump thoát nguy cơ bị bang New York tịch thu tài sản trong quá trình kháng cáo.
Trong vụ kiện do Tổng trưởng lý New York Letitia James đưa ra, thẩm phán Arthur Engoron hồi tháng 2 tuyên bố ông Trump phải nộp phạt 354,9 triệu USD vì cáo buộc đã phóng đại giá trị tài sản ròng của mình trong hơn một thập niên để đánh lừa các chủ ngân hàng nhằm khiến họ đưa ra các điều khoản cho vay tốt hơn.
Cộng thêm tiền lãi, số tiền ông phải đóng phạt là 454 triệu USD.